Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen và đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của EU.
Josep Borrell đã đến thăm Ukraine và cam kết đẩy nhanh quy trình đưa nước này gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Tại Kiev, Chủ tịch EC đã trao cho Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky một tài liệu gồm các bộ câu hỏi phục vụ việc gia nhập EU.
Bà Ursula von der Leyen cho biết là Ukraine đang bước thêm một bước quan trọng tiến tới gia nhập EU bằng việc hoàn thiện trả lời bộ câu hỏi trên.
Liên minh châu Âu sẽ đẩy quy trình này lên nhanh nhất có thể, song song với việc bảo đảm mọi tiêu chuẩn được đáp ứng.
Bên cạnh đó, Chủ tịch EC, cơ quan điều hành EU cũng cho biết liên minh này đã phân bổ 1 tỷ euro để hỗ trợ trang bị vũ khí cho các lực lượng Ukraine.
Và đang thảo luận về đề xuất cung cấp thêm 500 triệu euro cho Kiev. EU cũng tái khẳng định cam kết sẽ hỗ trợ Ukraine.
Về phần mình, ông Zelensky hoan nghênh chuyến thăm của các quan chức EU, cho rằng đây là tín hiệu mạnh mẽ về sự ủng hộ mà EU dành cho Ukraine.